Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, nằm trong khối không khí rét và khô, với mức nhiệt Bắc Bộ ngoài trời nhiều nơi lúc này.
Vẫn đang thấp dưới mức 15 độ, trời khá là rét buốt.
Trong ngày hôm nay, khi khối không khí lạnh yếu đi, gió đông bắc chuyển hơi rét xuống ít hơn.
Cộng thêm trời vẫn còn có nắng sớm, vì thế trong ngày hôm nay nền nhiệt miền Bắc sẽ có sự cải thiện đáng kể.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày ở phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng lên mức từ 22 cho đến 24 độ.
Còn ở các tỉnh thành phố khu vực phía Tây Bắc Bộ, nhiệt độ cao trong khoảng từ 23 cho đến 26 độ.
Với miền Trung, mưa đã giảm đi nhiều trong đêm nay và sáng sớm ngày mai dưới tác động của nhiễu động gió đông.
Vùng ven biển các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở xuống cho đến Phú Yên vẫn còn có mưa.
Nhưng diện mưa ở mức giải rác, lượng mưa phổ biến từ 1 cho đến 3 mm.
Sang ngày mai, miền Trung mưa vài nơi, nền nhiệt cũng bắt đầu tăng dần.
Cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở xuống cho đến.
Thừa Thiên Huế sẽ tăng lên mức từ 23 cho đến 25 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận, nhiệt độ trong khoảng từ 25 cho đến 28 độ.
Nhiễu động gió đông không đủ mạnh để gây mưa ở Tây Nguyên, nhưng nó cũng làm cho Tây Nguyên trời nhiều mây, nắng yếu.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên vẫn thấp trong khoảng từ 24 cho đến 26 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng sớm và mạnh hơn nên nhiệt độ cao trong khoảng từ 32 cho đến 33 độ.
Không khí lạnh yếu đi, vùng gió mạnh trên các vùng biển thu hẹp lại.
Trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và vùng biển từ Bình Định đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động, sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Còn với khu vực phía nam của Biển Đông và vùng biển huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc giảm còn ở mức cấp 4 cho đến cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.
hẹn gặp lại
hẹn gặp lại